Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chỉ đạo xây dựng hai phương án của Điều 110 về giá dịch vụ khám bệnh, chữa bệnh.
Có ý kiến đại biểu bày tỏ tán thành phương án 2, đề nghị nhà nước, Bộ Y tế quy định giá dịch vụ khám bệnh, chữa bệnh thanh toán bằng bảo hiểm y tế theo lộ trình, phù hợp khả năng ngân sách nhà nước và chi trả của người dân.
Đối với giá khám bệnh chữa bệnh theo yêu cầu, tôn trọng nguyên tắc thị trường, cơ sở khám bệnh chữa bệnh của nhà nước được định giá dịch vụ khám bệnh chữa bệnh.
Với cơ chế tự chủ thì gắn liền với việc tự chịu trách nhiệm trong quản lý điều hành.
Giá dịch vụ y tế đối với ngành y tế, đặc biệt là giá dịch vụ khám bệnh, chữa bệnh có vai trò to lớn trong việc thực hiện tự chủ tài chính y tế.
Và dịch vụ khám bệnh chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe theo yêu cầu tại các cơ sở y tế là dịch vụ do đơn vị cung cấp trên cơ sở tự nguyện theo yêu cầu của người bệnh hoặc người nhà người bệnh với trình độ chuyên môn, kỹ thuật và chất lượng phục vụ đáp ứng được nhu cầu mong muốn của người dân trong nước và ngoài nước.
Trong khi đó, đại biểu Lưu Văn Đức đoàn Đắk Lắk lại lựa chọn phương án 1, đề nghị nhà nước, Bộ Y tế quy định giá tối đa dịch vụ khám bệnh, chữa bệnh đối với cơ sở khám bệnh, chữa bệnh của nhà nước.
Nếu không kiểm soát giá đối với các dịch vụ khám chữa bệnh ngoài phạm vi bảo hiểm y tế tại các cơ sở y tế công lập thì mức chi phí y tế sẽ vượt quá khả năng của những người dân, nhất là đối với đồng bào dân tộc thiểu số vùng sâu vùng xa.
Nhưng không thuộc đối tượng được cấp thẻ bảo hiểm y tế miễn phí.
Báo cáo tiếp thu và làm rõ vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Y tế Đào Hồng Lan cho biết, để bảo đảm an sinh xã hội, luật sẽ quy định theo hướng chính phủ quy định về lộ trình cụ thể của việc tính đúng, tính đủ.
Trên cơ sở đó, Bộ Y tế sẽ quy định giá dịch vụ khám chữa bệnh do Quỹ Bảo hiểm Y tế thanh toán và do ngân sách nhà nước thanh toán.
Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh sẽ quy định giá dịch vụ của các cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn của tỉnh quản lý, nhưng không được vượt qua mức giá dịch vụ khám chữa bệnh tương ứng do Bộ Y tế quy định.
Sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã đến thăm làm việc và dự lễ khai mạc Hội thao truyền thống Bộ Tư lệnh Cảnh vệ lần thứ 34.
Đây là hoạt động nhằm biểu dương sự trưởng thành lớn mạnh về mọi mặt của lực lượng cảnh vệ, hướng tới kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh vệ Công an Nhân dân.
Cùng dự buổi lễ có các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Về phía Bộ Công an có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an cùng lãnh đạo các bộ ngành địa phương.
Được thành lập vào ngày 16 tháng 2 năm 1953, lực lượng cảnh vệ Công an Nhân dân trải qua chặng đường 70 năm, đến nay đã có những bước phát triển mạnh mẽ.
Các thế hệ cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh vệ luôn trung thành tuyệt đối, sẵn sàng chiến đấu, hy sinh, bảo vệ tuyệt đối an toàn các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các mục tiêu trọng yếu, các sự kiện đặc biệt quan trọng, các đoàn khách quốc tế đến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Với những thành tích chiến công đặc biệt xuất sắc, lực lượng cảnh vệ đã vinh dự được Đảng, Nhà nước tặng thưởng Huân chương Sao Vàng, Huân chương Hồ Chí Minh, danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân và nhiều phần thưởng cao quý khác.
Tại buổi lễ, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và Bộ trưởng Tô Lâm đã tặng hoa chúc mừng các đoàn tham gia hội thao.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đề nghị với tinh thần thi đấu thể thao trung thực, cao thượng và đoàn kết, mong muốn hội thao sẽ thành công tốt đẹp và thực sự trở thành ngày hội đầy ý nghĩa.
Phát huy truyền thống, trong những năm qua, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã chú trọng công tác giáo dục đào tạo cán bộ chiến sĩ, trong đó xây dựng nhiều chương trình kế hoạch về công tác huấn luyện, nâng cao khả năng xử lý các tình huống nghiệp vụ cho cán bộ chiến sĩ, Và có những đóng góp quan trọng trong sự nghiệp bảo vệ Đảng, danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, Huân chương Công quản hải gian khổ. coi đây là tiêu chí đánh giá của tập thể và cá nhân.

Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị các tác giả, nhóm tác giả lan tỏa, trao đổi những kiến thức, tài liệu đã thu thập được từ cuộc thi để các cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân có thêm kiến thức về vị trí, vai trò và hiểu thêm về những đóng góp chiến công của lực lượng hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân. Công an các đơn vị địa phương tổ chức phổ biến các tác phẩm đoạt giải đến toàn bộ cán bộ chiến sĩ để học tập, nghiên cứu và có hình thức khen thưởng xứng đáng đối với những tập thể cá nhân của đơn vị có thành tích xuất sắc trong tổ chức và tham dự cuộc thi của Bộ Công an. Đối với triển lãm hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân, dấu ấn những chiến công thầm lặng, Thứ trưởng nêu rõ đây là hoạt động thiết thực nhằm tri ân, tôn vinh những đóng góp cống hiến của lực lượng hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân 75 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, giáo dục lịch sử truyền thống đối với các thế hệ cán bộ chiến sĩ.
Nhất là thế hệ trẻ công an nhân dân.
Đây cũng là dịp để các đơn vị thuộc lực lượng hậu cần kỹ thuật giới thiệu các sản phẩm đã nghiên cứu phát triển.
Tới công an các đơn vị địa phương, thể hiện chức năng, nhiệm vụ và những thành tựu đạt được của đơn vị.
Triển lãm được trưng bày với ba chủ đề: Vinh dự tự hào lực lượng hậu cần kỹ thuật công an nhân dân.
Lực lượng hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân những dấu ấn lịch sử vẻ vang.
Và hậu cần kỹ thuật công an nhân dân chính quy hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Triển lãm phục vụ tham quan đến hết ngày 13 tháng 1 tại trụ sở Bộ Công an, 47 Phạm Văn Đồng.
Quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội từ 8 h đến 16 h 30 phút các ngày trong tuần.